Mặc dù thời tiết thuận lợi nhưng điệp khúc được mùa mất giá khiến đời sống diêm dân tại tỉnh Phú Yên đang rơi vào cảnh khó khăn khi giá muối chỉ còn 600 đồng một kg.
Theo diêm dân ở vùng muối thuộc xã Xuân Bình và Xuân Phương, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên, vào đầu tháng 4 vừa qua, giá muối đạt 40.000 đồng một bao, tương đương 800 đồng một kg.
Tuy nhiên từ giữa tháng 4 đến nay, giá giảm xuống còn 30.000 đồng một bao mà không ai mua, diêm dân phải mua bạt phủ lên để tránh mưa.
Thị xã Sông Cầu là địa phương có diện tích muối lớn nhất tỉnh Phú Yên với 183 hectare và sản lượng hàng năm đạt từ 11 đến 16 ngàn tấn.
Nếu năm 2017 giá muối từ 1.000 đồng một kg trở lên, nay chỉ còn 600 đồng một kg.
Chính vì vậy, để ổn định đời sống, nhiều diện tích muối bị bỏ hoang hoặc diêm.
Dân cải tạo chuyển sang nuôi trồng thủy sản.